Với 296 phiếu ủng hộ và 37 phiếu chống, Quốc hội Thụy Điển đã chính thức thông qua dự luật cho phép nước này gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trước đó một tuần, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết Quốc hội nước này sẽ phê chuẩn đơn xin gia nhập NATO của Phần Lan, song vẫn chưa phê chuẩn đề xuất của Thụy Điển.
Trong khi đó, Quốc hội Hungary cũng sẽ bỏ phiếu phê chuẩn việc gia nhập của Phần Lan vào ngày 27 tháng 3 và không có Thụy Điển. Parliaments of all 30 NATO members must ratify newcomers. Finland would be the first to join.
Thụy Điển và Phần Lan đã chính thức nộp đơn xin gia nhập NATO hồi tháng 5 năm ngoái. Đến nay, đã có 28 trên tổng số 30 quốc gia thành viên NATO chấp nhận để Thụy Điển và Phần Lan gia nhập tổ chức này.
Hai nước thành viên chưa nhất trí việc kết.
Là Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary, trong đó Thổ Nhĩ Kỳ đang được coi là trở ngại lớn hơn.